Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Văn hóa Thể thao Du lịch tuần từ ngày 11 tháng 9 đến ngày 17 tháng 9 năm 2018 của Trung tâm Điện ảnh Thể thao.
Và Du lịch Việt Nam với các hoạt động nổi bật về văn hóa, thể thao và du lịch trong tuần được phát sóng vào lúc 20 giờ 15 phút thứ năm.
Và phát lại vào lúc 10 giờ 30 phút Chủ nhật hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Chuyên mục tuần này có những nội dung chính như sau.
Tổng cục Du lịch hợp tác quảng bá du lịch Việt Nam bằng công nghệ ảnh 360.
Trở về làng quê xứ Thanh xưa với nhà văn Lê Bá Thự.
Triển lãm tranh của cố họa sĩ Lê Năng Hiển.
Nhiều trận đấu kịch tính tại giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam.
Khai mạc giải bóng ném học sinh trung học cơ sở toàn quốc lần thứ nhất.
Trong phần kết nối tuần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cuộc thi Piano Quốc tế Hà Nội, điểm sáng trong đời sống âm nhạc chuyên nghiệp.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Chiều ngày 12 tháng 9, lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Tổng cục Du lịch và Công ty Cổ phần Việt Nam Trip.
Về ứng dụng công nghệ ảnh 360 độ trong du lịch đã diễn ra tại Hà Nội.
Theo đó, hai bên thống nhất hợp tác triển khai các nội dung.
Như triển khai ứng dụng công nghệ ảnh 360 độ trong ngành du lịch.
Xây dựng cổng thông tin và ứng dụng du lịch Việt Nam Trip 360.
Cung cấp giải pháp công nghệ truyền thông cho du lịch.
Nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, quảng bá, xúc tiến du lịch điện tử, e-marketing.
Kết nối, mở rộng hợp tác với các địa phương.
Doanh nghiệp trong phát triển du lịch.
Xây dựng các sản phẩm công nghệ số phục vụ khách du lịch.
Bên cạnh đó, Tổng cục Du lịch sẽ hỗ trợ cung cấp thông tin quảng bá du lịch sẵn có.
Như bài viết, hình ảnh, video, tờ rơi, tờ gấp, bản đồ du lịch cho VnTrip.
Để quảng bá tới du khách trong nước và quốc tế.
VnTrip sẽ đồng hành cùng Tổng cục Du lịch trong các chiến dịch quảng bá du lịch Việt Nam.
Lồng ghép logo và bộ nhận diện thương hiệu du lịch Việt Nam.
Việt Nam Timeless Tram trong các sản phẩm của dự án.
Nhằm giới thiệu hình ảnh du lịch Việt Nam.
Ngày 12 tháng 9, tại hội trường Hội Nhà văn Việt Nam Nguyễn Đình Chiểu, Hà Nội.
Đã diễn ra lễ ra mắt tác phẩm mới.
Tôi và làng tôi của nhà văn Lê Bá Thự.
Người được độc giả biết đến là một dịch giả nổi tiếng của văn học Ba Lan.
Với 300 trang sách trong cuốn hồi ký.
Tôi và làng tôi là những dòng ký ức của người đàn ông Lê Bá Thự.
Tuổi thất thập, nhìn về lại những ngày vui vẻ có, lam lũ có.
Của cậu bé Lê Bá Thự tuổi 12, 15, 17 thơ ngây yêu đời và yêu làng.
Với lối viết trung thực, không tô son chát phấn.
Người đọc như bị cuốn trôi theo những miền ký ức xa xưa.
Của một miền quê thanh bình thời kỳ những năm 50.
Hòa mình cùng thiên nhiên.
Những nét sống, nếp sinh hoạt lam lũ thường ngày.
Của một vùng quê đói khổ.
Được hiện lên vô cùng sinh động và cuốn hút.
Lời văn tả thực nhưng không hề thô.
Mà vô cùng hài hước, tinh tế.
Dịch giả Lê Bá Thự vốn là một nhà ngoại giao.
Có nhiều năm công tác tại Ba Lan.
Chính vì vậy, ông có điều kiện tiếp xúc, nghiên cứu văn học Ba Lan nhiều.
Ở cái tuổi gần 80, Lê Bá Thự khiến cho độc giả nể trọng.
Vì sức lao động của ông.
Khi trong khoảng hơn 10 năm trở lại đây.
Mỗi năm ông cho.

Một hoặc hai tập sách.
Triển lãm tranh của cố họa sĩ Lê Năng Hiển.
Một trong những họa sĩ vẽ tranh lụa hàng đầu Việt Nam.
Đã chính thức khai mạc vào chiều ngày 15 tháng 9 tại Hà Nội.
Cố họa sĩ Lê Năng Hiển là một họa sĩ duy mỹ và đa cảm.
Ông đã tạo nên một phong cách nghệ thuật độc đáo của riêng mình.
Một họa sĩ có nền tảng học vấn sâu, rộng.
Và một cuộc sống từng trải, phong phú.
Nhiều năm tìm tòi.
Thể nghiệm trên chất liệu lụa.
Đây là triển lãm cá nhân lần thứ hai của ông sau khi mất.
Được gia đình công bố từ những tác phẩm chọn lọc.
Mà ông sáng tác trong một thời gian dài liên tục.
Hơn 60 năm.
Triển lãm lần này trưng bày 67 tác phẩm.
Trong đó có 21 tranh lụa, 16 sơn dầu, 9 sơn mài.
Và một số tranh phấn màu, màu nước.
Với các đề tài quen thuộc.
Thiếu nữ Hà Nội xưa.
Chân dung bạn bè, người thân gia đình.
Và những tranh sinh hoạt xã hội.
Triển lãm tranh của cố họa sĩ Lê Năng Hiển.
Sẽ mở cửa đón công chúng tới tham quan thưởng lãm.
Trong thời gian từ 15 đến 19 tháng 9.
Tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Số 66 Nguyễn Thái Học, Hà Nội.
Tháng 9.
Tại nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức.
Đã diễn ra giải bóng bàn.
Cúp Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 12.

Do Hội Nhà báo Việt Nam.
Phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội.
Và Hội Nhà báo Hà Nội tổ chức.
Trong 4 ngày thi đấu.
Các vận động viên đã cống hiến cho giải.
Những trận bóng hay.
Những cuộc giao đấu quyết liệt, kịch tính.
Giằng co từng điểm số.
Trong sự cổ vũ nồng nhiệt của đông đảo.
Cổ động viên, khán giả.
Ban tổ chức đã tiến hành trao 12 bộ huy chương.
Tương ứng với 12 nội dung thi đấu.
Đáng chú ý, với hai huy chương vàng.
Và 4 huy chương đồng.
Đội bóng bàn Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an.
Đã xuất sắc vô địch đồng đội nam.
Lần thứ ba liên tiếp.
Chức vô địch đồng đội nữ.
Thuộc về Hội Nhà báo thành phố Hà Nội.
Một nét mới của giải năm nay.
Là ngoài các nội dung thi đấu chính thức.
Ban tổ chức còn tiến hành trao các giải phụ.
Giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam.
Lần thứ 12 năm 2000.
Là hoạt động thể thao ý nghĩa.
Của giới báo chí.
Chào mừng các ngày lễ lớn.
Của đất nước và thủ đô.
Chiều ngày 14 tháng 9.
Lễ khai mạc giải bóng ném.
Học sinh trung học cơ sở toàn quốc.
Lần thứ nhất năm 2000.
Đã được diễn ra tại trường Marie Curie, Hà Nội.
Giải đấu năm nay.
Quy tụ 13 đội bóng nam và nữ.
Thuộc các trường trung học cơ sở tham dự.
Các vận động viên rất háo hức.
Và thể hiện tinh thần đoàn kết.
Trung thực, quyết tâm cống hiến.
Cho khán giả những trận bóng đẹp mắt.
Ngay sau lễ khai mạc.
Là trận đấu giữa nam trung học cơ sở.
Marie Curie và nam trung học cơ sở Thăng Long.
Sự vượt.
sự vượt trội về thể hình
Thể lực và chiến thuật thi đấu.
Đã mang lại chiến thắng.
Cho đội Marie Curie.
Trong trận đầu ra quân.
Bên cạnh tác dụng thiết thực trong việc động viên.
Khích lệ học sinh tích cực tham gia.
Luyện tập thể thao, nâng cao sức khỏe.
Giải đấu còn là dịp gặp gỡ.
Giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Giữa học sinh các nhà trường trên địa bàn Hà Nội.
Và các địa phương.
Để bộ môn bóng ném ngày càng phát triển.
Trong bối cảnh Việt Nam ngày càng hội nhập mạnh mẽ.
Và công tác đào tạo âm nhạc đỉnh cao.
Đang trở thành mục tiêu quan trọng.
Việc tạo cơ hội cho tài năng âm nhạc trẻ.
Được giao lưu, cọ sát với bạn bè quốc tế.
Thực sự cần thiết.
Cuộc thi Piano Quốc tế Hà Nội lần thứ tư.
Diễn ra từ ngày 8 đến ngày 15 tháng 9.
Đang dần trở thành một sân chơi đẳng cấp quốc tế.
Mà ở đó không chỉ.
Giao lưu nữa mà cùng cạnh tranh để phát triển.
Trong chương trình Kết nối tuần này.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cuộc thi Piano Quốc tế Hà Nội.
Điểm sáng trong đời sống âm nhạc chuyên nghiệp.
Cuộc thi Piano quốc tế Hà Nội lần thứ tư.
Diễn ra từ ngày mùng 8 đến ngày 15 tháng 9.
với tám mươi hai thí sinh

Từ 9 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có 37 thí sinh nước ngoài.
Và 45 thí sinh Việt Nam.
Các thí sinh được chia thành 3 bảng thi.
Theo độ tuổi.
Thể hiện tài năng qua hai vòng thi cá nhân.
Trước khi đến với phần biểu diễn.
Concerto cùng dàn nhạc giao hưởng Hà Nội.
Ở vòng chung kết.
Trừ thí sinh bảng A.
Bên cạnh hệ thống giải chính thức mỗi bảng.
Các thí sinh cũng được trao nhiều giải thưởng bên lề.
Đến từ các cá nhân, tổ chức có liên quan.
Chúng ta đã biết.
Thì cuộc thi hôm nay đã đến là ngày cuối cùng.
Và hôm nay chúng tôi sẽ tổ chức.
Một cái lễ trao giải.
Và vinh danh các thí sinh.
Đã đạt thành tích cao nhất, tốt nhất.
Do ban giám khảo lựa chọn.
Và cuộc thi năm nay được đánh giá là.
Một trong cuộc thi có nhiều triển vọng.
Và có cái chất lượng tốt nhất.
Của thí sinh đã tham gia.
Với cả số lượng và chất lượng.
Năm nay thì cái lượng thí sinh mà.
Tài năng thực sự.
Và các em có.
Trình độ chuyên môn cao.
Được đào tạo ở những cái cơ sở.
Đào tạo âm nhạc nổi tiếng thế giới.
Đã về đây dự.
Nói lên một điều rằng là.
Cái uy tín.
Cái tầm ảnh hưởng của cuộc thi piano quốc tế Hà Nội.
Đã có một cái tác dụng.
Nó có một cái sự lan tỏa nhất định.
Với hình thức tổ chức và tiêu chí cao.
Cuộc thi không chỉ là giao lưu.
Mà chính là một cuộc cạnh tranh.
Để phát triển.
Ở đây, vấn đề chất lượng chuyên môn.
Phải đặt lên cao nhất.
Bảo đảm có sự hội nhập thực sự.
Tức là hướng tới độ chuẩn mực quốc tế.
Chính vì thế.
Các thí sinh sẽ dự thi theo 3 bảng.
Bảng A từ 10 tới 13 tuổi.
Bảng B từ 14 tới 17 tuổi.
Bảng C từ 18 tới 25 tuổi.
Ở mỗi mảng.
Sẽ lần lượt thể hiện tài năng.
Qua hai vòng thi cá nhân.
Trước khi đến với phần chơi concerto.
Cùng dàn nhạc giao hưởng.
Ở vòng chung kết.
Trừ bảng A.
Các thí sinh chỉ thi độc tấu hai vòng.
Phần chơi concerto.
Dàn nhạc Giao hưởng Hà Nội.
Được kỳ vọng sẽ nâng cao hơn nữa.
Chất lượng biểu diễn.
Dưới sự chỉ huy của hai nhạc trưởng nổi tiếng.
Nhiều kinh nghiệm.
Làm việc với các thí sinh.
Là Đồng Quang Vinh và David Gonet.
Em biết đến cuộc thi qua thầy giáo của mình.
Khi truy cập website.
Cũng như tìm hiểu về cuộc thi.
Em thấy đây là một cuộc thi.
Có uy tín và chất lượng.
Chính vì vậy em đã đến Việt Nam.
Để tham gia cuộc thi.
Số lượng thí sinh nước ngoài.
Dự thi năm nay tăng đáng kể.
Với 34 thí sinh.
Trong tổng số 82 thí sinh.
Đến từ 8 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trung Quốc, Đài Loan, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Canada, Mỹ, Úc và Israel.
Nhiều tiết mục của thí sinh trẻ tuổi quốc tế.
Cho thấy dáng dấp của những nghệ sĩ tài năng.
Trong tương lai.
Qua ba mùa tổ chức.
Cuộc thi đã tạo được nhiều tiếng vang.
Từ đó có thêm nhiều thí sinh từ khắp thế giới.
Với chuyên môn cao.
Đang theo học tại các trường đào tạo chuyên nghiệp.
Đăng ký tham gia.
Ban tổ chức cũng tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để các thí sinh quốc tế.
Có không gian tập luyện phù hợp và thoải mái.
Em vượt một chặng đường rất dài để đến Việt Nam.
Thực sự rất mệt.
Tuy nhiên, với sự chu đáo và tận tình.
Của ban tổ chức.
Họ đã tạo cho em không gian luyện tập tuyệt vời.
Em đã có khởi động tốt.
Để tập luyện và tham gia thi.
Để đạt kết quả tốt.
Lần đầu đến với cuộc thi.
Em rất vinh dự và tự hào vì đã được.
Hội đồng giám khảo nhìn nhận tài năng.
Cũng như được học hỏi từ rất nhiều bạn bè quốc tế.
Sau cuộc thi.
Em thấy mình đã trưởng thành hơn rất nhiều.
Số lượng thí sinh Việt Nam.
Đạt giải cao tại các bảng.
Năm nay ít hơn so với mọi năm.
Các thí sinh Việt Nam cần có nhiều cuộc thi như vậy.
Để học hỏi và rèn luyện.
Sức bền, bản lĩnh trên sân khấu.
Đặc biệt, kinh nghiệm biểu diễn.
Cùng dàn nhạc quan sát.
Các em thí sinh Việt Nam thi đấu.
Ta có thể thấy khoảng cách trình độ thí sinh Việt Nam.
Với thí sinh quốc tế đang thu hẹp.
Dần. Nhìn vào thực tế.
Việc phát hiện và phát triển tài năng.
Ở lứa tuổi nhỏ đã có chất lượng.
Cao hơn trước rất nhiều.
Tuy nhiên, để những tài năng nhỏ tuổi.
Tiếp tục phát triển vẫn là con đường.
Phải phấn đấu nhiều. Việt Nam không giành.
Các giải thưởng cao nhất tại cuộc thi.
Piano quốc tế Hà Nội lần thứ tư.
Nhưng sự kiện này đã đánh dấu sự trưởng thành.
Và hội nhập quốc tế của âm nhạc Việt Nam.
Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Hy vọng cuộc thi sẽ diễn ra.
Định kỳ 2 năm trên một lần.
Nhằm tạo cơ hội cọ xát.
Rèn luyện bản lĩnh sân khấu cho các tài năng âm nhạc.
Của Việt Nam. Đồng thời.
Góp phần đưa âm nhạc cổ điển thế giới.
Đến với công chúng nước nhà.
Đến đây, chuyên mục Văn hóa Thể thao.
Và du lịch tuần này cũng xin được khép lại.
Quý vị và các bạn trong các chuyên mục sau.